Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Kim Trường Phúc.
Thuộc địa bàn khu phố 4, phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi, ước thiệt hại hàng tỷ đồng.
Được biết đây là doanh nghiệp chế biến gỗ, nhiều vật liệu bên trong dễ gây hỏa hoạn khi xảy ra sự cố.
Theo thông tin ban đầu, vào thời gian trên, một số công nhân phát hiện ngọn lửa bất ngờ bốc cháy từ một góc của xưởng.
Lúc này, lực lượng bảo vệ kết hợp với công nhân của doanh nghiệp tham gia dập lửa. Tuy nhiên, do.
Các nguyên liệu chế biến gỗ trong xưởng nên càng bùng cháy dữ dội, bao trùm gần như toàn bộ xưởng.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai đã điều 5 xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Thế nhưng việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn do diện tích xưởng lớn nhưng lại bị các nguyên liệu gỗ lấp kín lối vào.
Theo ghi nhận tại hiện trường của phóng viên truyền hình nhân dân, đến khoảng 15 giờ cùng ngày, ngọn lửa vẫn đang bùng phát trong xưởng.
Bước đầu, vụ cháy được xác định không có thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi hàng nghìn mét vuông nhà xưởng cùng nhiều tài sản khác, lên đến hàng tỷ đồng.